Dù ai đi làm ăn, công tác hay học tập ở bất cứ nơi đâu, dù bận trăm công nghìn việc.
Nhưng cứ đến những ngày cuối năm, khi Tết đã cận kề, ai nấy đều mong ngóng được trở về nhà.
Được sum họp cùng gia đình, người thân, đặc biệt là những người xa quê làm việc nơi đất khách quê người.
Đó là những công nhân ngoại tỉnh làm việc ở khắp mọi miền đất nước.
Và để hỗ trợ công nhân lao động ngoại tỉnh có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Những ngày qua, tại nhiều khu công nghiệp, khu chế xuất khắp ba miền Bắc Trung Nam.
Hàng trăm chuyến xe miễn phí của Liên đoàn Lao động các tỉnh thành đã đưa hàng nghìn công nhân về quê đón Tết sum vầy bên gia đình.
Ngày giáp Tết, tại khu công nghiệp Đồng Văn, tỉnh Hà Nam.
Những chuyến xe miễn phí cuối cùng đưa công nhân của các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh về quê ăn Tết.
Gia đình anh Cù Đinh Thiên và chị Dương Thị Thu Huyền đang sắp xếp lại đồ đạc để chuẩn bị lên xe trở về nhà.
Quê ở Thanh Hóa, với đồng lương công nhân vài triệu đồng một tháng.
Vừa để thuê nhà, nuôi dạy con cái, rồi lo cho sinh hoạt hàng ngày.
Nên một năm chỉ đôi lần vợ chồng anh chị có thể về thăm bố mẹ đã cao tuổi ở quê.
Thế nên, dịp Tết là anh chị chỉ mong ngóng trở về sum họp cùng gia đình.
Con ngõ nhỏ quen thuộc hôm nay rộn ràng những bước chân của những người con trở về.
Đối với ông Cù Đình Bằng và bà Nguyễn Thị Thành, Tết chỉ thực sự bắt đầu từ giờ phút con cháu về ăn Tết.
Nhà tôi chỉ trông được con cháu gia đình sum họp vui vẻ là phấn khởi, dù mâm cao cỗ đầy mà thiếu con thiếu cháu thì không có gì là vui vẻ, tất cả bằng tinh thần là chính. Nói chung là các cháu thì cứ Tết là các cháu mới được về thôi.
Còn có mỗi hai ông bà ở nhà không cái gì bằng con cháu như thế là đi cả năm về mừng lắm.
Tôi cảm thấy rất là xúc động vì trước sự quan tâm.
Trước hết là của ban chấp hành của công đoàn tỉnh và cũng như là khu công nghiệp Đồng Văn.
Đấy, nên là đã giúp đỡ tạo điều kiện cho bọn tôi.
Rất là một đúng là tiết kiệm được là rất là nhiều so với cả điều kiện hoàn cảnh như bọn mình.
Là công nhân mà lương cũng không được cao lắm.
Sau một thời gian dài xa quê đi làm ăn, đúng ra lúc bấy giờ gia đình rất háo hức.
Nhất là những lũ trẻ, nó rất mong muốn được về quê hương để ăn Tết cùng các ông bà, các cụ.
Cũng rất cảm ơn ban lãnh đạo công đoàn của khu công nghiệp Đồng Văn, Hà Nam đã tạo điều kiện cho gia đình về quê đoàn tụ đón Tết.
Những chuyến xe miễn phí đưa công nhân về quê ăn Tết đã góp phần mang đến những cái Tết đoàn viên cho gia đình anh Thiên.
Chị Hiền cũng như rất nhiều công nhân đang đi làm ăn xa nhà.